Xã Triệu Thành, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị là một trong những địa phương sớm có truyền thống cách mạng.
Nơi có tri bộ An Tiêm được thành lập đầu tiên của Đảng bộ tỉnh Quảng Trị.
Trải qua 88 mùa xuân có Đảng, nhân dân thôn An Tiêm, xã Triệu Thành luôn tự hào.
Phát huy tinh thần đoàn kết, vượt qua mọi khó khăn thách thức, khai thác có hiệu quả tiềm năng, lợi thế để phát triển kinh tế.
Nhờ vậy mà bộ mặt làng quê Triệu Thành ngày hôm nay không ngừng khởi sắc.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại quê hương của đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Nhân kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng, mùng 3 tháng 2.
Được quê hương đùm bọc che chở từ những năm 1900.
Làng An Tiêm đã hội tụ nhiều tổ chức yêu nước đứng chân hoạt động cách mạng.
Vào ngày 27 tháng 11 năm 1929, chi bộ An Tiêm được thành lập.
Lúc đó chỉ có 4 đảng viên là Đoàn Bá Thừa, Nguyễn Kháng, Nguyễn Bệch và Lê Thị Trúc.
do đồng chí đoàn bá thừa
Đồng chí Đoàn Bá Thừa làm bí thư chi bộ và đã nhanh chóng tập hợp.
Tuyên truyền giác ngộ quần chúng yêu nước tiến bộ.
Mở đầu cho sự ra đời của các chi bộ đảng đầu tiên ở tỉnh Quảng Trị.
Cũng như sự phát triển của phong trào cách mạng ở Triệu Phong sau này. Phải nói rằng chi bộ An Tiêm trong quá trình hình thành và được thành lập thì nó phải nói rằng đó là một quá trình đấu tranh cách mạng rất là kiên cường từ trước cái lúc thành lập. Đồng thời, chi bộ cũng thường xuyên tuyên truyền cái chủ nghĩa Mác Lênin, giác ngộ, tinh thần yêu nước.
Phát huy truyền thống của vùng quê cách mạng, nơi quê hương đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Cán bộ và nhân dân xã Triệu Thành luôn khắc sâu lời dặn của đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn sau mỗi lần về thăm quê.
Những lời căn dặn tuy ngắn gọn nhưng mang đầy ý nghĩa.
Ngày nay, Đảng bộ xã Triệu Thành đã lãnh đạo nhân dân đồng lòng, đồng sức thi đua lao động sản xuất.
Khai thác tiềm năng lợi thế, tập trung chuyển đổi cơ cấu cây trồng có hiệu quả.
Nhất là chú trọng phát triển ngành nghề kinh doanh dịch vụ và chú trọng phát triển nghề truyền thống của quê hương.
Xã Triệu Thành là một trong những địa phương đạt chuẩn nông thôn mới của tỉnh Quảng Trị.
Và được huyện Triệu Phong công nhận xã đạt chuẩn văn hóa nông thôn mới. Mà lần đầu tiên.

và được huyện triệu thành là một trong những địa phương đạt chuẩn nông thôn mới của tỉnh quảng trị
Được công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới. Trải qua 88 mùa xuân có Đảng, về Triệu Thành trong những ngày đầu năm mới 2017, mọi người ai cũng nhận thấy sắc xuân đang hiện hữu trên mọi nẻo đường.
Của vùng quê giàu truyền thống cách mạng.
Đường thôn ngõ xóm đã được bê tông hóa, nhà cửa xây dựng khang trang, nhà nào cũng có hoa và mai vàng khoe sắc.
Đời sống của nhân dân ở đây đã có nhiều đổi thay đáng kể, bộ mặt làng quê không ngừng khởi sắc.